Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn do lật bè chìm xuống biển làm hai du khách chết đuối.
Nhiều người bị thương tại vùng biển Vĩnh Hy, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Ngay trong chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức họp báo xác định nguyên nhân ban đầu về vụ việc này.
Đại tá Nguyễn Quang Hĩnh, Phó Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Ninh Thuận cho hay.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 10 h 43 phút trưa ngày 23 tháng 7.
Theo nhận định ban đầu, đây là tai nạn bất thường.
Vào thời điểm đó, trên bè có khoảng gần 300 du khách và 13 nhân viên nhà bè.
Trước khi xảy ra tai nạn, tàu đáy kính vận chuyển tiếp 20 người đến bè.
Khi tàu cập sát vào bè, vô tình có một luồng gió mạnh đánh lái tàu mất phương hướng đập vào bè.
Tạo cột sóng phủ lên một phần bè, đánh gãy bè.
Hành khách hỗn loạn dẫn tới mất cân đối trọng lực, rơi xuống nước.
Dạ lúc đó khoảng 9 giờ mấy đó. Thì chiếc tàu em vừa cập vô là thấy từ cái bè nó đang từ từ dần dần nó chìm xuống.
Thì mấy anh em cơ trên đó là bắt đầu là cứ lao mình xuống, áo phao chụp xuống và nhào tới khu vực mái kia.
Lần đầu thì cái mái nó sụp xuống là không có thể, người thì ở ngoài nhìn vô coi thử còn nạn nhân không.
Nói chung là coi thử còn người còn trong đó không.
Còn mấy anh em phải phụ nhau dỡ cái máy lên, bắt đầu là lấy cái tay của mình này, dỡ cái máy lên để có cái đường chui xuống.
Và cái anh thợ lặn á.
Ở đây là có một anh thợ lặn, là anh lặn xuống, bắt đầu là anh đưa hai người lên, lặn xuống dưới.
Dưới nước là bắt đầu đưa hai người lên rồi làm công tác sơ cứu.
Thì em phụ bếp nướng ốc. Rồi em mới chạy ra rồi em mới thấy nước vô rồi em mới tá hỏa lên, em mới chụp áo phao.
Chụp áo phao em bận vô em trước. Rồi xong bắt đầu em chụp áo phao khác là em liền vô cho khách.
Vụ chìm bè làm hàng trăm du khách hoảng loạn, tháo chạy lên phần bè chưa chìm xuống nước.
Một số du khách trèo lên đường mái tôn bè kêu cứu và đã được nhân viên nhà bè cùng các người dân trên các tàu xung quanh ứng cứu kịp thời.
Tuy nhiên, hai du khách là Đinh Công Duẫn, sinh năm 1987, ngụ ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Và Nguyễn Thị Liễu Chi sinh năm 1993 ở Tiền Giang bị tử vong.
Bốn du khách khác bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu và hiện tại đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi xảy ra vụ chìm bè, Công an tỉnh Ninh Thuận tổ chức đến hiện trường tiến hành công tác khám nghiệm.
Tai nạn. Đồng thời phối hợp với Lữ đoàn đặc công 5 và đồn biên phòng Vĩnh Hy tiến hành lặn vớt tài sản của du khách tại khu vực bè chìm.
Được biết, bè nổi này là của công ty Vĩnh Tiến, được nâng cấp từ một bè cũ vào năm 2000.
Linh người, có diện tích sàn bè khoảng 600 m hai và được neo cách bờ biển khoảng 35.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang khẩn trương điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn này.